Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, rãnh mây rông bị khối không khí lạnh đẩy xuống nước ta.
Trong đêm qua nó đã gây mưa rào và rông ở khu vực vùng núi phía Bắc như các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng hay Lạng Sơn.
Trong sáng nay, rãnh mây rông vẫn còn duy trì tác động và mở rộng vùng mưa sang cả khu vực Lào Cai, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Bắc Giang, Quảng Ninh hay phần phía Bắc của tỉnh Yên Bái.
Nhưng lượng mưa không còn lớn nữa.
Sau 10 giờ rãnh mây rông yếu đi, mưa tạm giảm, trời chuyển sang trạng thái nắng gián đoạn.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở vùng núi và Trung Du khá mát mẻ, trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, trong sáng đến chiều trời không có mưa, nắng vẫn xuất hiện và nhiệt độ tiếp tục cao từ 34 đến 36 độ, trời oi nóng.
Đến chiều tối nay, rãnh mây rông tiếp tục hoạt động mạnh trở lại, Bắc Bộ sẽ lại có mưa rào và rông trở lại.
Vùng mây rông sẽ mở rộng sang cả khu vực phía Tây Bắc Bộ và từ ngày mai trở đi, miền Bắc mới thực sự chấm dứt tình trạng nắng nóng.
Rãnh mây rông ở phía Bắc được dự báo sẽ chưa ảnh hưởng gì nhiều đến thời tiết các tỉnh thành miền Trung.
Vì thế trong ngày hôm nay, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây.
Toàn vùng phổ biến trạng thái nắng nhiều với nền nhiệt tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao từ 36 đến 38 độ.
Riêng một số nơi ở vùng núi phía Tây như Tĩnh Gia, Quỳ Hợp hay Hương Khê, nhiệt độ vẫn cao hơn, trên 39, thậm chí là 40 độ.
Lúc này thì Nam Bộ và Tây Nguyên đang đón ngày mới với tiết trời nắng ráo. Thời gian nắng ở Nam Bộ sẽ duy trì liên tục từ nay đến khoảng 14 giờ chiều.
Mức nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở Nam Bộ sẽ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nắng kéo dài đến khoảng 15 giờ chiều, mức nhiệt cao nhất ngày trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Sau khoảng thời gian này, Nam Bộ và Tây Nguyên bắt đầu có mưa rào và dông trở lại ở diện giải rác.
Trên biển, ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì gió hướng Nam mạnh cấp 5.
Phần phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Với khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rào và dông diện rải rác về chiều và tối, khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về tố, lốc, gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.